Thị trường điện máy nhộn nhịp mùa nắng nóng, nguy cơ quá tải du lịch dịp 30 tháng 4 và nhiều thông tin thị trường khác sẽ được chuyển tới quý vị trong chương trình hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, Ngân hàng Nhà nước vừa tiếp tục điều chỉnh tỷ giá trung tâm tăng lên 8 đồng, theo đó tỷ giá đô la Mỹ niêm yết tại một số ngân hàng thương mại cũng tăng nhẹ.
Tỷ giá trung tâm đứng ở mức 23.004 Việt Nam đồng một đô la Mỹ với biên độ cộng trừ 3.
Tỷ giá trần áp dụng là 23.694 Việt Nam đồng một đô la Mỹ và 22.314 Việt Nam đồng một đô la Mỹ đối với tỷ giá sàn.
Trên thị trường tự do, giá mua bán đô la Mỹ đang được giao dịch quanh mức 23.230 đến 23.260 Việt Nam đồng một đô la Mỹ, rẻ hơn 10 đến 30 đồng so với các ngân hàng thương mại.
Thưa quý vị và các bạn, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày, thị trường du lịch nhộn nhịp với đủ loại hình tour đa dạng, giá bình dân tới cao cấp.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp du lịch cảnh báo.
Có thể quá tải ở nhiều điểm du lịch nóng.
Dù vừa trải qua 3 ngày nghỉ lễ giỗ tổ, nhưng các tour dịp 30 tháng 4 tới vẫn có chiều hướng tăng khoảng 10%.
Nhiều doanh nghiệp du lịch lớn như Hà Nội Tourist, Sài Gòn Tourist thông báo gần như khóa sổ tour, dù hiện tại còn cách nghỉ lễ một tuần.
Chỉ còn ít tour tiếp tục nhận khách với số lượng không nhiều.
Một số tuyến nước ngoài không cần làm visa như Thái Lan, Lào, Bali, Maldives và một số tuyến trong nước theo gói đặt phòng khách sạn và vé máy bay vẫn còn tiếp tục nhận khách.
Cách ngày nghỉ lễ một tuần, nhiều cơ sở lưu trú đã thông báo kín phòng, giá dịch vụ lưu trú tại nhiều điểm du lịch cũng bắt đầu tăng.
Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội đang trong những ngày nắng nóng cao điểm.
Do vậy, thị trường hàng điện máy tại Hà Nội, nhất là các sản phẩm điện lạnh, nhộn nhịp người mua sắm.
Bước vào mùa cao điểm nắng nóng, các sản phẩm quạt làm mát, điều hòa có công suất lớn nhằm hạ nhiệt bán rất chạy.
Tại các siêu thị điện máy, sức mua đối với các mặt hàng điện lạnh như máy làm mát không khí, quạt điện, điều hòa, tủ lạnh tăng 30% so với bình thường.
Thưa quý vị và các bạn, được đánh giá đang có cơ hội vàng để phát triển.
Sức hấp dẫn của bất động sản công nghiệp Việt Nam cao hơn mức trung bình trong khu vực.
Đến nay, Việt Nam đã có gần 95.000 hectare đất khu công nghiệp, trong đó 80.000 hectare đã được xây dựng.
Sức hấp dẫn của bất động sản công nghiệp Việt Nam cao hơn mức trung bình của khu vực với nhiều yếu tố.
Như chi phí lao động thấp, lực lượng lao động năng động, giá thuê hợp lý, thuế suất ưu đãi.
Đặc biệt là việc gia tăng sự tham gia của các hiệp định thương mại và vị trí địa lý thuận lợi.
Theo các chuyên gia trong nước và nước ngoài, để tận dụng được cơ hội phát triển, bên cạnh những thuận lợi sẵn có.
Trong thời gian tới, Việt Nam cần có những thay đổi về định hướng chính sách đủ mạnh và rõ ràng hơn đối với bất động sản công nghiệp.
Bất động sản công nghiệp cần phát triển theo hướng hình thành các khu công nghiệp đô thị, dịch vụ.
Hay cao hơn là các thành phố công nghiệp, đô thị thông minh.
Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm vừa có văn bản kiến nghị lên Thủ tướng Chính phủ.
Ngân hàng Nhà nước về lộ trình hạn chế tín dụng vào thị trường bất động sản.
Theo đề xuất của hiệp hội này, tiếp tục giữ trần 40% tỷ lệ tối đa của nguồn vốn ngắn hạn được sử dụng.
Để cho vay trung hạn và dài hạn, từ nay đến hết năm 2020, thêm 6 tháng so với dự thảo.
Tức đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020 thay vì đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2020.
Thưa quý vị.
Và các bạn.
Nhiều khách hàng dùng sim tứ quý, ngũ quý, tam hoa đã buộc phải ký vào cam kết số đẹp.
Không được phép chuyển mạng giữ số, nếu không sẽ bị nhà mạng thu hồi.
Theo đó, nhà mạng không cho chuyển mạng với những số đẹp như đuôi tứ quý, ngũ quý, lục quý, lộc phát, tam hoa.
Việc khách hàng chuyển mạng đồng nghĩa với việc nhà mạng mất đi thuê bao số đẹp cũng như lợi thế cạnh tranh.
Bởi vậy hầu hết các nhà mạng này đều bắt khách hàng ký cam kết không được chuyển mạng trong một thời gian.
Tuy nhiên, đây được xem là cách trói chân khách hàng gây phản tác dụng.